Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 7 đối tượng đều trú tại thị trấn Ea Ca để điều tra về hành vi giết người.
Nhóm đối tượng gồm Y Khoan Bờ Giá, Y Henry Nie, Y Nim Nie, Y Joseph Nie, Y Quynh Mlo, Y Phôn Nie và Y Bin Blo.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Iniko Demnie Kazam, trú tại xã Ea Đa, huyện Ea Ca, nên khi gặp nhau, các đối tượng trên đã dùng dao dựa, gậy sắt đuổi đánh.
Kết quả giám định, Inico bị thương ở phần đầu, nứt khỉu tay phải và cẳng chân phải.
Căn cứ theo quy định của pháp luật, cơ quan công an đã bắt và xử lý 7 đối tượng trên về hành vi giết người.